Trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Phần Lan, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã hội kiến với Thủ tướng Phần Lan Antti Rinne.
Tại cuộc gặp, hai bên đã bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Phần Lan.
Ngày càng phát triển sâu rộng và toàn diện hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Việt Nam đánh giá cao quan hệ hữu nghị truyền thống.
Ngày càng được củng cố và phát triển qua gần nửa thế kỷ giữa Việt Nam và Phần Lan.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng chuyển lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trân trọng mời Thủ tướng Antti Rinne thăm Việt Nam trong thời gian tới.
Thủ tướng Antti Rinne cho biết, Phần Lan mong muốn thúc đẩy hơn nữa hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Đồng thời sẽ nỗ lực thúc đẩy hiệp định EVFTA sớm thực thi, tạo động lực cho hợp tác kinh tế song phương.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác trên các diễn đàn quốc tế, giữ gìn hòa bình, ổn định khu vực và thế giới.
Thủ tướng Antini Rini nhận lời mời và sẽ thăm Việt Nam trong năm 2020.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gặp Bộ trưởng Bộ Xã hội và Y tế Phần Lan Anino Kaisa Pekonen.
Cùng nhất trí thúc đẩy trao đổi đoàn và tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác phù hợp.